Đứa con gái nhỏ tên Vân, những tưởng là gia tài lớn nhất, là động lực sống của chị.
Cũng lại mắc hội chứng đau và bị bệnh tim ngay từ khi lọt lòng.
Cuộc sống của mẹ con chị Chiến nhiều năm qua chỉ sống dựa vào những vỏ lon, ve chai, sắt vụn.
Việc mổ tim cho bé Vân để em được sống khỏe mạnh trở thành mơ ước quá đỗi xa vời với chị Chiến.
Nhưng cuộc sống luôn là những sự bù đắp một cách công bằng.
Ở giây phút khó khăn nhất của cuộc đời, chị đã gặp họ.
Thầy Cường, cô Thanh và hơn 20 thầy cô giáo trong nhóm thiện nguyện mang tên Chia sẻ yêu thương.
Đã chung tay giúp đỡ, hỗ trợ chị Chiến thực hiện cuộc phẫu thuật tim cho bé Vân.
Sau cuộc phẫu thuật tim thiện nguyện với nguồn kinh phí hơn 80 triệu đồng, bé Vân giờ đã sống khỏe mạnh.
Em chỉ là một trong hàng chục phận đời nghèo khó ở xã Sơn Công, huyện Ứng Hòa đã và đang được những người thầy ở trường trung học cơ sở Sơn Công.
Với tấm lòng nhân ái, sẻ chia từng ngày.
Tháng 10 năm 2016, nhóm Chia sẻ yêu thương ra đời tại trường Trung học cơ sở Sơn Công, huyện Ứng Hòa, thành phố Hà Nội, do thầy giáo Ngô Mạnh Cường khởi xướng.
Mục đích ban đầu của nhóm là xây dựng một hoạt động của riêng nhà trường.
Để giúp đỡ các em học sinh có hoàn cảnh đặc biệt khó khăn.
Lúc đầu là được 6 thầy cô giáo tham gia, thì sau đó họ thấy những việc làm ý nghĩa của tôi.
Thế và các cô giáo trong trường, rồi các cô giáo trường bạn cũng muốn đăng ký để xin vào nhóm để cùng giúp đỡ với những người nghèo.
Thế và nhóm đã thu hút được.
Thầy cô giáo. Nhiều thầy cô trong.
Nhóm đã từng tham gia không ít các hoạt động thiện nguyện từ trước đó.
Nhưng khi đứng ra thành lập, làm chủ, duy trì sinh hoạt nhóm chia sẻ yêu thương của riêng nhà trường, họ không khỏi có những bỡ ngỡ, nghĩ suy.
Khi nhóm chia sẻ yêu thương thì cũng có giáo viên của một số trường khác ngoài trường của mình công tác.
Thì cái giờ giấc sinh hoạt của các trường thì nó đã không được đều.
Trên cái việc mà họp nhóm để mà bàn bạc thì cũng rất ít.
Chủ yếu là thông qua cái mạng xã hội để mà thông tin cho các thành viên nắm được xem cái kế hoạch là định đi tặng quà như thế nào, hoặc kế hoạch là vận động như thế nào để mà có được cái nguồn tiền để mà tặng quà cho những cái hoàn cảnh bất hạnh.
Cũng có rất nhiều cái khó khăn ấy.
Cái khó khăn đầu tiên là cái nguồn quỹ của nhóm.
Bởi vì lúc đó cũng có rất ít người tham gia.
Cả cái sự vận động của các thành viên thực ra nó cũng chưa được cao.
Mọi người cũng thực ra cũng chưa nhiệt tình.
Nên cái việc huy động quỹ cũng rất là khó khăn.
Không đặt ra những mục tiêu lớn lao, họ dành dụm, gây quỹ từ những đồng lương mỗi ngày.
Các thầy cô giáo đã giảng dạy lâu năm đóng góp một ngày lương mỗi tháng.
Các thầy cô giáo trẻ mới vào nghề có thể đóng góp vài chục ngàn.
Những đồng tiền tuy.
Không nhiều nhưng được tích cóp đều đặn.
Quỹ hoạt động của nhóm từ đó được duy trì ổn định.
Động viên tất cả anh em đảng viên của chi bộ thì cũng đóng góp một phần.
Tự nguyện đóng góp một phần lương của mình.
Đấy, để tập trung vào tham gia vào nhóm.
Mỗi một gia đình có một cái màu sắc riêng.
Chúng tôi tập trung vào tất cả những em có hoàn cảnh hộ nghèo đó.
Được xã người ta rà soát, người ta công nhận hộ nghèo.
Thì mình lại xem trong danh sách những em là hộ nghèo thì em nào lại khó khăn.
Thì là phải tập trung là hỗ trợ những em đầu tiên.
Xuất phát từ tấm lòng chân thành nhất, họ quan sát, lắng nghe những tâm tư của các em học trò nhỏ.
Để thấu hiểu từng hoàn cảnh của các em, kịp thời động viên bằng những phần quà giản dị, ấm áp.
Dần dà, tấm lòng nhân ái của các thầy cô đã không chỉ dừng lại trong mái trường phổ thông cơ sở Sơn Công.
Mà mở rộng ra toàn xã và một số khu vực lân cận.
Trong vòng hơn một năm kể từ ngày thành lập nhóm, nhóm chia sẻ yêu thương đã cưu mang được gần 40 người dân.
Có hoàn cảnh đặc biệt khó khăn với các khoản hỗ trợ lên đến cả trăm triệu đồng.
Việc làm của những người thầy âm ỉ, bền bỉ, lan tỏa đi những thông điệp nhân văn về tình người ấm áp.